Thực hiện tháng hành động vì an toàn vệ sinh thực phẩm năm 2019, các quận huyện trên địa bàn Hà Nội đã đồng loạt ra quân thanh tra, kiểm tra việc chấp hành quy định nhà nước về an toàn thực phẩm.
Qua đó góp phần nâng cao hơn nữa vai trò, trách nhiệm của người sản xuất, kinh doanh thực phẩm và nâng cao nhận thức, kiến thức của người tiêu dùng trong công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Với chủ đề "Nói không với thực phẩm giả, thực phẩm kém chất lượng, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng", tháng hành động vì an toàn vệ sinh thực phẩm năm nay được các cấp các ngành trên địa bàn thành phố thực hiện quyết liệt nhằm đem lại những kết quả thiết thực, tạo chuyển biến mạnh mẽ cho công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Năm 2019 này thì chúng tôi thấy là khi đi kiểm tra các địa phương, các cơ sở xã rồi các cơ sở sản xuất.
Thì đã thấy có những cái chuyển biến hơn so với năm trước.
Đặc biệt chúng tôi cũng lưu ý tới cái việc là những cái để mà có ý kiến cho các cái địa phương sẽ để có ý kiến cho các địa phương trong cái công tác mà triển khai quản lý an toàn thực phẩm cũng như là hướng dẫn thực hiện để làm sao đó cho cái sản xuất của chúng ta nó đảm bảo được cái an toàn thực phẩm.
Theo thống kê.
Trên địa bàn thị xã Sơn Tây trong tháng hành động năm nay, trong số 9 đơn vị ra quân xử lý vi phạm, có 3 xã phường bị tiến hành xử phạt.
Đối với 168 cơ sở được giám sát, các lực lượng chức năng thị xã Sơn Tây xử phạt 10 cơ sở với tổng số tiền 15 triệu đồng.
Tại quận Tây Hồ, trong số 61 cơ sở được đoàn liên ngành an toàn thực phẩm của quận thanh tra kiểm tra, có 6 trên 13 cơ sở bị xử phạt hành chính với tổng số tiền 39 triệu đồng.
Số còn lại bị nhắc nhở, cho phép tự khắc phục các điều kiện sản xuất kinh doanh.
Trong cái việc thực hiện cái quản lý về an toàn thực phẩm trong cái tháng cao điểm về an toàn thực phẩm thì quận chúng tôi thực hiện triển khai rất là đầy đủ các cái nội dung theo đúng cái chỉ đạo của thành phố.
Chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch tổ chức tháng cao điểm về an toàn thực phẩm và thành lập hai đoàn kiểm tra liên ngành để đi kiểm tra công tác về an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng triển khai cái nội dung là kiểm soát các cái.
Hoạt động kinh doanh thực phẩm xung quanh trường học và chúng tôi cũng đã yêu cầu Ủy ban nhân dân các phường thực hiện là cái việc kiểm tra kiểm soát, không để cái việc kinh doanh cái bán hàng rong liên quan tới cái nội dung là kinh doanh thực phẩm xung quanh trường học để đảm bảo cho là chăm sóc sức khỏe an toàn cho học sinh trên địa bàn.
Với việc phối hợp chặt chẽ với các sở ngành và Ủy ban nhân dân các cấp, tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2019 sẽ đem lại những kết quả thiết thực, tạo chuyển.
Mạnh mẽ cho công tác bảo đảm an toàn thực phẩm, nâng cao hơn nữa vai trò, trách nhiệm của người sản xuất, kinh doanh thực phẩm trên địa bàn thủ đô.